Thủ tướng vừa ký ban hành quyết định nâng cấp Cục Quản lý Thị trường lên thành Tổng cục Quản lý Thị trường.
Đây là cơ quan cấp tổng cục duy nhất của Bộ Công Thương.
Cụ thể, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký ban hành quyết định số 34 2018 QĐ-TTg.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Tổng cục Quản lý thị trường trực thuộc Bộ Công Thương.
Quyết định nêu rõ, Tổng cục Quản lý thị trường được tổ chức thành hệ thống ngành dọc từ trung ương đến địa phương.
Bảo đảm sự chỉ đạo, lãnh đạo, điều hành của Bộ trưởng Bộ Công Thương theo nguyên tắc tập trung thống nhất.
Tại địa phương thành lập Cục Quản lý thị trường cấp tỉnh trực thuộc Tổng cục.
Có đội quản lý thị trường cấp huyện thay cho mô hình tri cục trực thuộc Sở Công Thương hiện nay.
Sau khi Thủ tướng ký quyết định nêu trên, Bộ Công Thương cho biết đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố.
Khẩn trương thực hiện kế hoạch chuyển giao.
Nguyên trạng cơ quan quản lý thị trường ở địa phương, chi cục được tổ chức thành cục cấp tỉnh, 63 cục.
Và giữ nguyên mô hình đội quản lý thị trường cấp huyện để bảo đảm ổn định hoạt động.
Việc chuyển giao sẽ thực hiện xong trước ngày 12 tháng 10 năm 2018.